Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cấp giấy chứng nhận nhà đất cho giấy chuyển nhượng viết tay.
Đây là nỗ lực của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh trong việc giải quyết tình trạng tồn đọng.
Chưa cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà đất do chuyển nhượng bằng giấy viết tay.
Bắt đầu từ tháng 9 năm 2016, thành phố Hồ Chí Minh sẽ giải quyết những trường hợp chuyển nhượng nhà đất.
Mua bán, được, cho, tặng bằng giấy tay trong khoảng thời gian từ sau ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đến trước ngày 1 tháng 1 năm 2008.
Đối với những trường hợp khác không được cấp giấy do không hợp quy hoạch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố rà soát lại.
Tiếp tục kiến nghị với Bộ Tài nguyên và Môi trường xem xét giải quyết.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện vẫn còn hơn 37.000 trường hợp chuyển nhượng bằng giấy viết tay.
Sau ngày 1 tháng 7 năm 2004 chưa được cấp giấy chứng nhận.